Singapore sẽ kéo dài lệnh giãn cách xã hội hiện nay tới ngày 1 tháng 6 với nhiều biện pháp thắt chặt hơn nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh COVID-19. Extend the circuit breakers for 4 more weeks beyond the 14th of
Singapore ghi nhận thêm 1.111 ca nhiễm mới, đưa tổng số ca mắc COVID-19 ở nước này lên 9.125 ca, mức cao nhất ở Đông Nam Á.
Chính phủ Singapore cũng thông báo sẽ chi tiếp 3,8 tỷ đô la Singapore để hỗ trợ người dân và doanh nghiệp trong giai đoạn cách ly kéo dài.